Cụ thể vào khoảng 12 h ngày 30 tháng 8 tại bản Hốc, xã Nạm Păm, huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Mường La đã phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Các đối tượng bị bắt là Thảo Thị Bâu và Thảo Thị Mỉ cùng chú tại bản Hồi Nhà, xã Phiêng Cầm, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ là 6 viên ma túy tổng hợp, hai điện thoại di động cùng một số vật chứng liên quan khác.
Các đối tượng khai nhận đang trên đường vận chuyển số ma túy trên sang địa bàn tỉnh Lai Châu để giao cho một người không rõ danh tính thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.